Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết, lực lượng liên ngành chống buôn lậu trên tuyến biên giới tỉnh An Giang.
Thuộc tổ Tịnh Biên vừa phát hiện bắt giữ hàng nghìn lọ thuốc nghi vấn là thuốc thú y nhập lậu với trị giá gần 70 triệu đồng.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 8 tháng 12, lực lượng chức năng đang trên đường tuần tra kiểm soát chống buôn lậu tại tổ 11 khóm Xuân Hòa.
Thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên thì phát hiện một đối tượng đang mang vác hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Nghi vấn hàng nhập lậu nên tiến hành truy đuổi. Phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng lợi dụng đêm tối đã bỏ chạy thoát thân.
Để lại hai bao hàng hóa có chứa gần 6.000 lọ thuốc hiệu Depo Medaton loại 150 mg một lọ.
Nghi vấn là thuốc thú y có xuất xứ nước ngoài, ước tính trị giá gần 70 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.